Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố 4 bị can đã hack tài khoản hàng trăm website của doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ trung gian thanh toán và ví điện tử để chiếm đoạt tiền hàng tỷ đồng.
Bốn bị can đều là sinh viên, gồm Đỗ Tuấn Anh, 23 tuổi, quê Cẩm Phả, Quảng Ninh, Nguyễn Thị Anh, 23 tuổi, quê Bình Xuyên, Vĩnh Phúc, Đỗ Văn Phi, anh ruột của Đỗ Tuấn Anh, 24 tuổi và Nguyễn Thị Bảo Thoa, 23 tuổi, quê Cẩm Phả, Quảng Ninh, bị khởi tố để điều tra về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi hack tài khoản, chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an thu giữ được gần 30 thẻ ngân hàng các loại.
Cùng nhiều sổ tiết kiệm, tổng trị giá khoảng 3,2 tỷ đồng và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan.
Bị can Đỗ Tuấn Anh khai nhận từ năm 2013 bắt đầu nghiên cứu và thực hiện rà quét, phát hiện lỗ hổng trong cơ sở dữ liệu của nhiều công ty, doanh nghiệp và tấn công, xâm nhập trái phép hàng trăm website.
Sau khi chiếm được quyền điều khiển các website, các đối tượng tạo khống số dư cho một số tài khoản tạo ra trước đó và sử dụng để mua thông tin thẻ cào các loại.
Quá trình tiêu thụ thẻ cào trộm cắp được, các đối tượng sử dụng.
Nhiều số điện thoại rác liên lạc với các đại lý mua bán thẻ cào.
Sau đó, tiền sẽ được chuyển cho các đại lý, chuyển về nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau do các đối tượng chỉ định.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 9 năm 2018 đến tháng 4 năm 2019, đối tượng đã tấn công vào hệ thống cơ sở dữ liệu của 5 doanh nghiệp, chiếm đoạt hàng chục ngàn dữ liệu thẻ cào điện thoại, thẻ game các loại với giá trị lên đến gần 5 tỷ đồng.
Chưa đầy một ngày gây án.
Nam thanh niên cướp 3,8 triệu đồng của bà buôn ve chai ở tỉnh Quảng Nam đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Đức Trọng, sinh năm 1997, trú tại khu phố 8, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 20 phút sáng ngày 3 tháng 6, trong lúc đang đi thu mua ve chai, bà Huỳnh Thị Viện, 65 tuổi, trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, bị đối tượng Nguyễn Đức Trọng cướp 3,8 triệu đồng.
Dù bà Viện đã cố kéo chiếc xe máy lại nhưng nghi phạm vẫn tăng ga bỏ chạy, khiến nạn nhân bị kéo lê một đoạn dài, chảy xước ở tay chân.
Dù bà Viện không trình báo, nhưng khi nắm được thông tin qua mạng xã hội, công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, bắt giữ đối tượng.
Không hề quen biết nhau nhưng vì tình cờ biết được nguồn gốc bất minh của một chiếc xe ô tô hiệu Lexus nên một nhóm đối tượng trú tại tỉnh Phú Thọ đã gạ chủ xe bán lại cho mình với giá rẻ nhưng bất thành.
Nhận thấy đây là một món hời, số đối tượng trên đã giả vờ là mượn xe và tìm cách đánh chìa khóa mới, đặt định vị để thực hiện ý đồ chiếm đoạt tài sản.
Nhận được trình báo của bị hại trú tại thành phố Đà Nẵng về việc bị mất tài sản là một chiếc xe ô tô, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và rất khó khăn để truy xét được nhóm đối tượng nói trên.
Sau khi nhận được đơn trình báo của chị Trần Thị Thanh Mỹ, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Về việc mất chiếc xe ô tô của mình khi để trên đường Hồ Xuân Hương.
Nhận định đây có thể là một vụ trộm cắp ô tô liên tỉnh, công an quận Ngũ Hành Sơn đã xác lập chuyên án, bắt tay ngay vào việc để lần theo dấu vết của số đối tượng tình nghi.
Bên cạnh nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự và an toàn xã hội, còn có nhiệm vụ tham gia tích cực vào công cuộc bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Năm nay, hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới với chủ đề Ô nhiễm không khí và hành động của chúng ta, lực lượng Công an Nhân dân đã có nhiều hoạt động thiết thực hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, mỗi năm trên toàn thế giới có khoảng 7 triệu người chết sớm do ô nhiễm không khí.
Ước tính mỗi năm, ô nhiễm không khí gây thiệt hại cho nền kinh tế toàn cầu 5.000 tỷ đô la.
Ô nhiễm không khí đã và đang trở thành thách thức lớn đối với cộng đồng.